Diễn ra từ ngày 4 đến ngày 13 tháng 10, thu hút sự tham gia của 7 đoàn nghệ thuật quốc tế và 14 đơn vị nghệ thuật trong nước.
Liên hoan quốc tế sân khấu thử nghiệm lần thứ tư 2019 đã chính thức khép lại vào tối qua với nhiều cảm xúc.
Thể hiện khát vọng sáng tạo trong biểu diễn của các nghệ sĩ.
Sau gần 10 ngày thi sôi nổi nghiêm túc với nhiều tìm tòi sáng tạo.
Ban tổ chức đã trao 20 giải vàng và 35 giải bạc cho các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế biểu diễn xuất sắc.
Có nhiều sáng tạo trong các vai diễn. Huy chương vàng cũng được trao tặng cho 4 vở diễn.
Các nghệ sĩ đã cùng nhau trải qua những cảm xúc nghệ thuật trong từng tác phẩm.
Liên hoan là cơ hội để các nghệ sĩ diễn viên thể hiện tài năng sáng tạo nghệ thuật.
Tăng cường tình đoàn kết hữu nghị, mở rộng giao lưu văn hóa, trao đổi học tập kinh nghiệm lẫn nhau.